Thời tiết ở các tỉnh phía Bắc nước ta đang trong những ngày rét đậm, nhiệt độ giảm sâu, có khu vực thời tiết xuống thấp còn dưới 3 độ C.
Tại Lạng Sơn, nhiệt độ giảm xuống từ 6 đến 8 độ C, riêng đỉnh Mẫu Sơn đã xuống dưới âm 1 độ C. Học sinh các trường học từ cấp mầm non đến trung học cơ sở trên địa bàn đã được nghỉ học. Trong hai ngày 29 và 30 tháng 1, các trường học ở Lạng Sơn đã sử dụng dịch vụ nhắn tin qua điện.
học sinh các trường học từ cấp mầm non đến trường học cơ sở trên địa bàn đã được nghỉ học
học sinh các trường học từ cấp mầm non đến trường học cơ sở trên địa bàn đã được nghỉ học
Kéo dài. Do vậy, các nhà trường phải chủ động kế hoạch dạy bù để bảo đảm chương trình năm học đã đề ra. Thời tiết tại thành phố Lạng Sơn hôm nay rất là lạnh, xuống đến dưới 6 độ C và thực.
Theo sự chỉ đạo của ngành giáo dục là thời tiết dưới 10 độ C đối với các trường tiểu học cho học sinh nghỉ học, và để đảm bảo sức khỏe cho các em học sinh thì nhà trường chúng tôi đã thông báo sớm tới các bậc phụ huynh theo hệ thống tin nhắn Smart và thông báo trước cổng trường để cho phụ huynh nắm bắt kịp thời. Và trong những ngày học sinh nghỉ thì nhà trường cũng đã chỉ đạo cán bộ giáo viên đi làm bình thường.
Trong thời gian tới thì nhà trường cũng có kế hoạch học bù cho các em học sinh để đảm bảo chương trình giáo dục.
Thời tiết giảm sâu, xuất hiện giá buốt nên Ủy ban Nhân dân tỉnh Lạng Sơn tiếp tục chỉ đạo các ngành chức năng.
Ngoài việc bảo đảm an toàn cho học sinh nghỉ học tránh rét, chỉ đạo các ngành, các huyện, thành phố.
Chủ động phòng chống rét cho người và vật nuôi nhằm tránh thiệt hại do rét gây ra.
Đặc biệt là tuyên truyền, vận động nhân dân ở vùng núi cao chủ động củi, lửa để sửa ấm.
Không chăn thả ra súc khi thời tiết rét đậm rét hại.
Theo dự báo diễn biến thời tiết còn rét đậm kéo dài.
Do vậy, việc chủ động phòng tránh rét cho người.
Và vật nuôi, cây trồng là rất cần thiết nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại do rét gây ra.